bước hai thì sẽ thu thập

Internet, có cái nhìn tổng thể đối với Internet tại Việt Nam và có rất nhiều những cái chuyên gia.
bao gồm thông tin từ mạng xã hội báo chí các thông tin từ deep dark web
Phải. Từ đấy các doanh nghiệp cũng giống như một bản tin.
các dữ liệu được thu thập về

sẽ phân tích và xử lý

Nghiệp tổ chức khi xem chương trình này thì sẽ ngay lập tức biết được rằng là cái hệ thống này của Viettel thì nó đang hỗ trợ.

sau khi phân tích chuyên sâu sẽ đẩy ra các cái thông tin nguy cơ trí thức

giúp cho khách hàng có thể ra được quyết định từ các cái trí thức đó
Ngân hàng nó bị ảnh hưởng chỉ trong.

thông qua email và trên các cái giao diện của dịch vụ
bước sáu là phản hồi hỗ trợ khách hàng xử lý nguy cơ

sẵn sàng hỗ trợ cho khách hàng xử lý nguy cơ
một cách nhanh chóng nhất
Đầu tiên trân trọng cảm ơn ông Nguyễn Xuân Nam.
Giám đốc chiến lược của công ty an ninh mạng Viettel.
đã nhận lời mời trả lời phỏng vấn chương trình chuyển đổi số của truyền hình công an
Chúng tôi thì vừa có một số cái tình huống giả lập.
Về dự báo, cảnh báo về tấn công về an toàn an ninh thông tin và an ninh mạng.
Vậy thì ông có thể cho biết là Viettel thì đã có những cái.
Chiến lược cũng như có những kế hoạch như thế nào?
Để chúng ta cung cấp những cái giải pháp.
Về đảm bảo an toàn an ninh cũng như là dự báo an toàn an ninh.
Tốt hơn trong thời gian tới hay không ạ?
Tăng cường cái lượng dữ liệu thông tin đầu vào.
Bởi vì như chúng ta đã biết thì muốn cảnh báo sớm.
Muốn đưa ra các cái vấn đề về an toàn thông tin càng sớm càng tốt.
Thì chúng ta phải có nguồn dữ liệu đầu vào rất là quan trọng.
Thì như mọi người biết thì Viettel là một trong nhà mạng.
Hiện nay đang là nhà mạng lớn nhất Việt Nam.
Cũng là một trong những nhà mạng lớn nhất top 10 tại khu vực châu Á.
Do vậy chúng tôi đã có nguồn dữ liệu phân tích.
Về các cái tình huống tấn công tương đối dồi dào.
Tuy nhiên như vậy vẫn là chưa đủ.
Trong thời gian sắp tới thì chúng tôi đã và đang.
Tiếp tục phối hợp và hợp tác với cả các cái.
Đơn vị về an toàn thông tin lớn trên toàn cầu.
Đơn cử hiện nay chúng tôi đang là đối tác của.
First First là một trong tổ chức về ứng cứu xử lý sự cố an toàn thông tin lớn nhất thế giới hiện nay.
Bên cạnh APWG là tổ chức về.

Giả mạo trực tuyến toàn cầu.
Thì trong thời gian tới chúng tôi cũng xác định sẽ hợp tác.
Cùng với khoảng 2 cho đến 3 đơn vị nữa.
Để tăng cường cái lượng dữ liệu đầu vào.
Ví dụ như là VirusTotal của Google chẳng hạn. Thì.
Với việc như thế nó sẽ giải quyết được hai việc.
Thứ nhất là dữ liệu chúng tôi thu thập vào.
Nó sẽ mang tính toàn cầu hóa hơn.
Bởi vì hiện nay thì kinh tế chúng ta đang mở.

nên là cái dữ liệu toàn cầu nó rất là quan trọng

đặc biệt khi chúng ta đang tăng cường
đặc biệt khi ứng dụng vào cái nền kinh tế đang phát triển như việt nam hiện nay
Cái thứ hai là.
Ở cái chiều ngược lại thì.
Chúng tôi có thể cung cấp ngược lại các cái giá trị.
Chúng tôi làm ra cho cộng đồng, cho ngành an toàn thông tin.
Nó ở hai việc.
Thứ nhất là cung cấp lại những cái mà chúng tôi phát hiện.
Tìm kiếm được, chia sẻ cho các cái đơn vị khác.
Ví dụ như là một ngân hàng.
Chúng tôi phát hiện ra một vấn đề.
Thì cái vấn đề đấy có thể áp dụng được cho rất nhiều.
Các đơn vị ngân hàng khác cùng ngành.
Cái thứ hai là cái chúng tôi mong muốn xa hơn.
Chia sẻ các cái tri thức này.
Và các cái giá trị kinh nghiệm chúng tôi.
Cho cộng đồng an toàn thông tin Việt Nam.
Bởi vì an toàn thông tin là một ngành hẹp.
Và đang mới ở giai đoạn đang phát triển nóng.
Cho nên là cái việc mà.
Có các đơn vị dẫn đầu mà được chia sẻ lại.
Thì nó sẽ mang giá trị rất lớn.
Và nó sẽ giúp cho các đơn vị.
Một là có thêm kinh nghiệm, hai là có thêm tri thức.
Đấy là những mà cái chúng tôi mong muốn nhất.
Trong thời gian sắp tới.
Là giá trị cung cấp lại cho cộng đồng.
Và cho ngành để ngành phát triển hơn.
Một lần nữa xin cảm ơn ông ạ.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo